hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiếp đó, nhóm lừa đảo yêu cầu bà Hương mở tài khoản để truyền tiền vào.
Sau đó, nhóm này xâm nhập vào tài khoản để lấy tiền của bà Hương.
Số tiền bà Hương bị lấy đi hơn 170 tỷ đồng.
Trước đó, tại buổi họp báo do Bộ Công an tổ chức ngày 26 tháng 3.
Đại diện Cục Cảnh sát Hình sự và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã cung cấp thêm thông tin về việc nữ chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Bị bốc hơi số tiền lớn trong tài khoản.
Tại cuộc họp báo, Thiếu tướng Tô Cao Lanh, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự cho biết.
Cơ quan điều tra của Bộ Công an đã tiếp nhận thông tin.
Ngay khi nhận được thông tin, đơn vị chức năng của Bộ Công an và địa phương đang tích cực điều tra.
Khi có kết luận sẽ công bố.
Theo đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, bà Nguyễn Thị Giang Hương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nhơn Trạch được giải quyết đơn xin nghỉ phép.
Theo đúng quy định của luật lao động để giải quyết công việc gia đình.
Trong thời gian bà Hương nghỉ phép, ông Nguyễn Thế Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhơn Trạch.
Tạm thời thay mặt giải quyết các vụ việc theo thẩm quyền.
Trao đổi về việc xin nghỉ phép, bà Giang Hương cho biết.
Hiện tôi không trả lời được vì đang bận nhiều việc lắm.
Như báo Sức khỏe và Đời sống trước đó đã đưa tin, bà Nguyễn Thị Giang Hương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nhơn Trạch.
Nghi bị một nhóm người yêu cầu mở tài khoản và lừa đảo số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Khi phóng viên hỏi về thông tin bị hách tài khoản số tiền hơn 100 tỷ đồng.
Bà Hương cho biết, công an tỉnh đang làm, lâu rồi.
Liên tục các vụ nạn nhân bị mất hàng chục, hàng trăm tỷ đồng.
Mới nhất là Chủ tịch huyện Nhơn Trạch.
Tội phạm đã làm cách nào để lấy số tiền khủng như vậy từ tài khoản của khách hàng?
Hàng loạt câu hỏi nóng khác cũng được đặt ra.
Làm sao để giao dịch an toàn?
Ngân hàng phòng chống ra sao?
Và ngân hàng nhà nước có giải pháp gì để ngăn chặn?
Trao đổi với báo chí, lãnh đạo một ngân hàng cho biết.
Khả năng những trường hợp trên đã rơi vào bẫy lừa đảo mới là lạm dụng quyền trợ năng.
Trên một số ứng dụng cài đặt trên điện thoại.
Cách cải bẫy phổ biến là giả danh lực lượng chức năng cơ quan công an.
Cơ quan thuế hướng dẫn cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 2 VNeID.
Hoặc ứng dụng của Tổng cục Thuế qua những đường link mà họ gửi đến nạn nhân thông qua mạng xã hội.
Đây là những app giả mạo chứa mã độc có thể thu thập thông tin cá nhân.
Thông tin tài khoản ngân hàng, yêu cầu cấp quyền truy cập và từ đó kẻ xấu điều khiển từ xa.
Truy cập dữ liệu cá nhân và đọc được cả tin nhắn trên điện thoại của nạn nhân.
Khi kiểm soát được tài khoản ngân hàng và gửi tin nhắn chứa mã OTP.
Các đối tượng tội phạm dễ dàng chuyển tiền đến tài khoản khác để chiếm đoạt.
Đó là lý do vì sao nhiều người mất tiền mà nói đều không chuyển tiền.
Không nhận được tin nhắn thông báo và tiền vẫn mất.
Theo giám đốc khối ngân hàng số, một ngân hàng cổ phần lớn.
Những khách hàng dùng app ngân hàng nói chung trên hệ điều hành Android.
Chưa ghi nhận trên hệ điều hành iOS, đang có nguy cơ bị theo dõi hành vi sử dụng điện thoại.
Bao gồm việc sử dụng app mobile banking và chiếm quyền điều khiển từ xa.
Cách kiểm tra có bao nhiêu sim đã đăng ký dưới tên mình.
Theo đó, hacker điều khiển điện thoại thao tác mà người dùng không hề hay biết.
Từ đó đánh cắp thông tin đăng nhập, mật khẩu, mã PIN, OTP để chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Từ giữa năm ngoái, phương thức lừa đảo này đã rộ lên.
Và các ngân hàng đã phát đi cảnh báo.
Các đối tượng lừa đảo lợi dụng một quyền trong hệ điều hành Android gọi là quyền trợ năng.
Quyền này được tạo ra nhằm mục đích hỗ trợ khách hàng yếu thế như người già.
Khuyết tật, giới hạn chức năng như mắt mờ, tai nghe không rõ, sử dụng điện thoại thuận tiện hơn.
Tuy nhiên, hacker lợi dụng quyền này để thực hiện record.
Theo dõi hành vi người dùng và remote, điều khiển từ xa điện thoại của khách hàng.
Vị giám đốc này lý giải.
Để chiếm đoạt được quyền điều khiển điện thoại.
Các hacker sẽ dẫn dụ khách hàng và nhấp vào đường link.
Hoặc tải app giả mạo của các cơ quan như thuế, điện lực.
Tìm việc làm hoặc game giải trí có chứa mã độc.
App này sẽ xin quyền trợ năng và khách hàng nếu không cẩn thận sẽ bấm chấp nhận, cấp quyền này cho app.
Kể từ đó, app giả mạo sẽ tiến hành theo dõi để thu thập thông tin đăng nhập của khách hàng.
Mỗi lần khách hàng sử dụng app ngân hàng.
Sau khi có đủ thông tin, hacker sẽ đợi khi tài khoản khách hàng có nhiều tiền.
Hoặc khi đêm khuya, khách hàng không để ý điện thoại.
Để tiến hành remote vào điện thoại của khách hàng để chuyển tiền chiếm đoạt.
Trao đổi với báo chí, ông Phạm Anh Tuấn, vụ trưởng vụ thanh toán Ngân hàng Nhà nước.
Đánh giá tình trạng người dân bị tội phạm công nghệ cao lừa đảo lấy trộm tiền.
Trong tài khoản ngân hàng liên tục xảy ra, dù các ngân hàng đã khuyến cáo các chiêu thức của kẻ gian.
Một lãnh đạo Cục Công nghệ Thông tin Ngân hàng Nhà nước cho hay.
Hình thức chiêu trò thủ đoạn của tội phạm công nghệ ngày càng tinh vi.
Chúng mạo danh các cơ quan nhà nước như thuế, công an, rồi đưa ra các tình huống cập nhật.
Đồng bộ lại tài khoản định danh điện tử mức độ 2, quyết toán thuế.
Thậm chí còn nói liên quan đến đường dây mua bán ma túy để thao túng tâm lý người dân.
Sau đó, đối tượng lừa đảo dụ người dân truy cập vào đường link mà chúng gửi hoặc cài đặt các ứng dụng.
Đây là những phần mềm có chứa mã độc có thể chiếm được quyền kiểm soát di động.
Đối với điện thoại có hệ điều hành Android.
Vị lãnh đạo Cục Công nghệ Thông tin cho biết.
Chiếm quyền kiểm soát điện thoại nghĩa là đối tượng lừa đảo đọc được dữ liệu cá nhân.
Đọc tin nhắn chứa mã OTP, kiểm soát được ứng dụng tài khoản ngân hàng trên điện thoại của người dân.
Chủ điện thoại không hề nhận được tin nhắn gửi đến dù đang cầm điện thoại trên tay.
Và khi vào được tài khoản ngân hàng của người khác, kẻ gian chuyển tiền, chiếm đoạt tài sản.
Theo các ngân hàng, tiền bị lừa đảo thường khó thu hồi ngay cả khi bắt được đối tượng.
Vì được chuyển đi ngay qua nhiều tài khoản hoặc được rửa qua một hệ thống phức tạp.
Bằng cách chuyển đổi thành thẻ cào, tiền kỹ thuật số hoặc nạp vào các tài khoản cá độ, chơi game bất hợp pháp.
Khách hàng rất khó có thể yêu cầu ngân hàng đền bù thiệt hại cho các giao dịch được xác thực.
Bởi đầy đủ thông tin đăng nhập và mã OTP xác thực và trên cùng thiết bị mà khách hàng đang sử dụng.
Cho các giao dịch bình thường khác.
Sau đó, hệ thống ngân hàng xác nhận đây là các giao dịch hợp lệ do chủ tài khoản thực hiện.
Đúng theo quy định cung cấp và sử dụng dịch vụ ngân hàng điện tử giữa khách hàng và ngân hàng.
Vì vậy, ngân hàng chỉ có thể phối hợp với cơ quan phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Cơ quan công an và điều tra để hỗ trợ khách hàng.
Các ngân hàng và khách hàng đều phải đợi kết quả điều tra từ cơ quan chức năng.
Các ngân hàng cũng khuyến cáo khách hàng phải thật cảnh giác, hiểu rõ quyền và trách nhiệm của mình.
Khi giao dịch ngân hàng, đặc biệt là trên không gian mạng.
Nâng cao nhận thức về các thủ đoạn mới, được truyền thông liên tục trên báo đài và từ các ngân hàng.
Để cảnh giác hơn trước đối tượng lừa đảo.
Ông Phạm Anh Tuấn cho biết.
Theo quyết định 2345 của Ngân hàng Nhà nước.
Từ ngày 1 tháng 7, chuyển tiền từ 10 triệu đồng trở lên trên một giao dịch sẽ phải xác thực khuôn mặt.
Đảm bảo chính chủ đang thực hiện.
Giải pháp này sẽ góp phần tăng cường an toàn bảo mật cho khách hàng.
Nói rõ hơn, ông Tuấn nhấn mạnh.
Từ 1 tháng 7, giao dịch dưới 10 triệu đồng một lần thì không phải xác thực khuôn mặt.
Nhưng tổng giá trị giao dịch trong ngày mà trên 20 triệu đồng thì sẽ phải xác thực khuôn mặt.
Theo ông Tuấn, việc đặt ra hạn mức nhằm ngăn chặn được thiệt hại lớn cho người dân.
Vì thời gian qua, tội phạm thường lấy cắp tiền vào buổi đêm.
Chúng chuyển liên tục nhiều lần vào tài khoản được thuê, mượn, mua của người khác sau đó chuyển ra.
Vậy với giải pháp này, liệu có lấy lại tiền của người dân đã bị mất?
Khi nhiều trường hợp chính chủ tài khoản đã chuyển tiền cho đối tượng lừa đảo.
Ông Tuấn khẳng định thiệt hại sẽ giảm tối đa.
Bởi đa số tài khoản được chuyển đến là tài khoản mượn, thuê, không phải chính chủ.
Do vậy, đối tượng phạm tội chỉ có thể chuyển tối đa được 20 triệu đồng một ngày.
Còn nếu chúng chuyển vào chính tài khoản của chúng thì sẽ lưu vết trên hệ thống.
Cơ quan công an sẽ nhanh chóng tìm ra manh mối.
Ông Tuấn nói, với quy định này, các ngân hàng phải đầu tư hệ thống lưu trữ.
Hệ thống xử lý dữ liệu sinh trắc học, phải sửa cả ứng dụng.
Tất nhiên là tốn thêm chi phí, nhưng ngân hàng buộc phải triển khai.
Vì đây là một trong những giải pháp khá hữu hiệu để bảo vệ quyền lợi của khách.